Gia đình chăn nuôi bò sữa ở xã Vân Hồ cho biết, trước khi nuôi bò sữa, người nuôi được tham gia một khóa học tại công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu về phương pháp chăm sóc, các bước cần làm trước khi tiến hành vắt sữa và cách bảo quản sau khi vắt sữa, cùng nhiều thao tác kỹ thuật khác.
Nếu thực hiện đúng quy trình kỹ thuật chăm sóc và biết cách nhân đàn hợp lý, thời gian hoàn vốn của các hộ nuôi bò sữa sẽ khá nhanh.
Công ty hiện nay nếu mà đảm bảo tất cả các tiêu chí mà sạch, không có gì mà ảnh hưởng đến chất lượng của sữa.
Thì công ty vẫn duy trì cái giá sữa là 12.600, đấy là giá cứng.
Còn khi mỗi một quý thì tùy theo cái mức độ mà sản xuất của công ty thì mức độ thị trường của công ty, nếu mà lợi nhuận mọi thứ thì công ty lại thưởng thêm.
Vẫn khuyến khích cho người chăn nuôi rất là nhiều.
Thu nhập bình quân trong mỗi hộ thì nếu mà hộ thấp nhất là 300 triệu trên một hộ trên một năm.
Còn những hộ thu nhập cao thì trong đó có 9 hộ thì là 1 tỷ đồng trên một năm.
Thì như vậy là trong cái tổng số mà các hộ nuôi bò thì cho thấy là cái thứ nhất là cái thu nhập thì rất là cao.
Và cái thứ hai nữa là hiện nay thì bà con cũng đang mong muốn là sẽ mở rộng.
Không chỉ mang lại thu nhập cao cho các chủ chăn nuôi bò sữa.
Việc hình thành các trang trại tập trung quy mô đàn lớn cũng tạo thêm nhiều việc làm thường xuyên.
Và công việc thời vụ lúc nông nhàn cho nhiều hộ dân trên địa bàn.
Hiện nay tất cả các hộ chăn nuôi bò sữa thì không đủ nhân lực để tự chăm sóc cho đàn bò.
Trên cái địa bàn của xã Vân Hồ.
Thế thì các hộ đều hợp đồng, trong đó có hợp đồng thời vụ và hợp đồng thường xuyên.
Thì bình quân mỗi hộ gia đình là thuê hợp đồng thường xuyên từ 4 đến 6 nhân công.
Để làm hợp đồng gọi là lâu dài đấy.
Và một số cái hợp đồng nhân công thời vụ.
Vào những dịp mà làm ủ ướp và làm một số công việc phục vụ cho việc là chăn nuôi theo thời vụ ấy.
Thì một năm thì cũng hợp đồng thời vụ khoảng đến, nếu mà tổng nhân công thì phải đến 400-500 công một năm.
Để phát huy hơn nữa tiềm năng, thế mạnh vốn có của nghề chăn nuôi bò sữa.
Huyện Vân Hồ đã giả soát quy hoạch và phối hợp với công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.
Bố trí những khu vực diện tích từ 20 đến 30 hectare để xây dựng các trại bò sữa.
Với quy mô từ hàng trăm con trở lên.
Tại xã Vân Hồ, Lóng Luông, Triềng Khoa và mở rộng ở một số vùng khác.
Tạo điều kiện cho nhân dân ở xa trung tâm chuyên canh trồng cỏ và trồng ngô.
Sản xuất thức ăn thô xanh cung cấp cho các trại chăn nuôi.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân phát triển trồng cỏ và chăn nuôi bò sữa.
Nhân rộng các mô hình khuyến nông chăn nuôi bò, hình thành các hợp tác xã, trang trại chăn nuôi bò.
Hoạt động theo hướng gắn kết sản xuất, dịch vụ với tiêu thụ sản phẩm. Huyện cũng đang tiếp tục quy hoạch mở rộng cái vùng nguyên liệu, đó là cái nuôi cái ngô ủ ướp, và cái thứ hai nữa là với cái số lượng đàn bò hiện nay thì sẽ tiếp tục duy trì và phát triển, và cái đặc biệt nữa là cũng đang hướng dẫn.
Đến nay huyện Vân Hồ đã phát triển đàn bò sữa.
Với 1.700 con, sản lượng sữa tươi năm 2017 đạt trên 4.
Tấn. Với chủ trương đúng đắn, nỗ lực quyết tâm triển khai thực hiện.
Và sự hưởng ứng của nhân dân, chương trình phát triển chăn nuôi bò sữa trên địa bàn.
Huyện Vân Hồ có những chuyển biến tích cực, mở ra hướng sản xuất nông nghiệp bền vững.
Tạo bước đột phá, nâng cao thu nhập cho nhân dân, từng bước hoàn thành mục tiêu phấn đấu.
Đến năm 2020, mở rộng diện tích đồng cỏ lên 550 ha, phát triển đàn bò 24.000 con.
Trong đó đàn bò sữa 3.000 con trở lên.